Những vết thâm trên cổ chị Hờ Chớt là hậu quả của những lần say rượu do chính người chồng đã chung sống với chị hơn 10 năm gây ra.
Căn phòng này là nơi mà người chồng thường xuyên nhốt chị cùng những trận đòn roi.
Nếu mà chị không ấy thì chắc đánh chị chết trong buồng luôn, đâu ai biết đâu. Nhốt chị trong phòng rồi nhốt con chị trong phòng, ba đứa mẹ con trên kia nhốt hết luôn.
Chân tay chị này nó khóa hết xong nó đánh thoải mái luôn.
Chị và chồng đã có với nhau ba đứa con, nhưng một đứa bị liệt, chỉ nằm một chỗ.
Cứ mỗi lần say rượu, cả ba đứa con cũng bị chịu trận chung cùng chị.
10 năm sống chung là cả 10 năm cuộc sống của chị Hờ Chớp như chốn địa ngục, không lối thoát.
Thậm chí đã hơn một lần, chị có ý định tự tử để giải thoát cho chính mình. Chị kể cho chị gái này, làm kiểu này thì chắc em không xong nổi đâu, có khi thì chắc em uống thuốc chết trước đi. Chị thử muốn đi lấy thuốc có.
Giờ đây, mỗi lần chồng đi uống rượu là chị lại trốn qua nhà mẹ đẻ.
Tránh né những trận đòn, đôi mắt vẫn không thôi ám ảnh về những chuyện vừa mới xảy ra ngày hôm qua.
Cuộc sống đến bao giờ mới thôi bế tắc?
Đa phần các vụ bạo lực gia đình xảy ra ở các đối tượng, các hộ gia đình có đời sống kinh tế khó khăn.
Chồng lại tối ngày uống rượu say xỉn, vướng vào các tệ nạn xã hội.
Trường hợp của chị Hờ Chớt đã chịu đựng nạn bạo hành gia đình hơn 10 năm.
Nhưng mọi người xung quanh không ai lên tiếng hay can ngăn.
Họ thường có tâm lý phó mặc, im lặng vì sợ bị liên lụy.
Điều này vô hình chung đã đẩy nạn bạo hành gia đình đến chỗ báo động hơn.
Trở thành nỗi nhức nhối cho nhiều gia đình và toàn xã hội.
Chị Hờ Chớt không phải là nạn nhân duy nhất.
Trên địa bàn xã Even cũng ghi nhận nhiều trường hợp bạo hành gia đình.
Nguyên nhân chính là vấn nạn uống rượu của những người đàn ông.
Dẫn đến say xỉn.
Đánh vợ con.
Chị Sáo Lẻ Lào kết hôn được hơn 20 năm.
Và cũng là từng ấy thời gian, cuộc sống không ngày nào yên ổn với cơn say xỉn của chồng.
Xong uống rượu về rồi anh cũng không biết cái gì luôn.
Về nhà thì cũng không biết cái cách gì á.
Anh về một cái rồi anh cứ nói thôi.
Hết chửi rồi đập cái này đập cái kia, đồ đạc trong nhà không còn một cái gì hết.
Quanh năm như thế thôi.
Anh đánh chị, chị đánh anh thôi.
Tại vì đánh nhiều quá đau rồi phải đánh lại chứ.
Cuộc sống làm nương rẫy chẳng đủ nuôi mấy miệng ăn đang tuổi ăn tuổi lớn.
Đồ đạc trong nhà thì lũ lượt ra đi dưới bàn tay người chồng say xỉn.
Cuộc sống không một ngày yên ổn vì những lời mắng chửi thậm tệ.
Và đánh đập như cơm bữa.
Anh làm như thế nhiều quá thì cũng thấy buồn.
Lắm.
Như mấy người kia.
Chồng uống rượu nhiều quá, chửi vợ này, đánh vợ này.
Có sống được bao lâu đâu, người ta tự tử hết rồi.
Còn chị là 20 năm nay là chị không có chết.
Ừ, còn chồng chị á, uống rượu còn hơn mấy người kia nữa.
Nhưng mà chị là chị không muốn chết.
Chính quyền xã cũng rất nhiều lần xuống vận động hòa giải.
Nhưng mọi nỗ lực đều trở nên vô ích.
Khi chính người đàn ông này cũng thừa nhận rượu là một thú vui không thể bỏ.
Cứ uống bao nhiêu thì bạn bè nhiều thì mình uống nhiều, bạn bè ít.
Uống ít. Ai có đồ say rượu rồi.
Càng nói nhiều là càng nóng.
Thuốc thì bỏ được rồi nhưng còn rượu thì sao?
Chưa bỏ được.
Nhiều anh em bạn bè nó còn uống.
Khi tỉnh rượu, anh Ibon cũng cảm thấy hối hận vì những hành động của mình.
Nhưng nỗi hối hận đó nhanh chóng tan biến bên những cuộc nhậu thâu đêm.
Và tương lai của chị Sáo Lẻ Lào và những đứa con.
Vẫn tăm tối như màn đêm nơi núi rừng Tây Nguyên cằn cỗi.
Từ năm 2008 đến năm 2018.
Toàn tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra gần 10.000 vụ bạo lực gia đình.
Hơn 70% nạn nhân bị bạo lực là phụ nữ.
Trong đó hơn 35% vụ bạo lực tinh thần.
Gần 50% vụ bạo lực thân thể.
Trên 5% vụ bạo lực tình dục. Bạo lực.
Gia đình để lại nhiều hậu quả cho gia đình và xã hội.
Nạn nhân của nạn bạo lực gia đình thường lo sợ, bất an.
Ảnh hưởng đến sức khỏe, thiếu tập trung làm kinh tế gia đình.
Nguy cơ tan vỡ hạnh phúc gia đình cao.
Theo đại diện xã E Ven, do đặc thù địa bàn đi lại khó khăn.
Phương tiện truyền thông thiếu, trình độ dân trí thấp.
Nên công tác hòa giải, tuyên truyền phòng chống bạo lực gia đình.
Rất khó để giải quyết triệt.
Để. Thì cái bạo lực gia.
Đình thì bắt nguồn từ cái là nhận thức về bất bình đẳng giới.
Bất bình đẳng giới là một trong những cái quan trọng nhất.
Để dẫn đến bạo lực gia đình.
Thì trong đó thì cũng có một số những nguyên nhân sâu xa.
Mà trực tiếp là tác động đến là về vấn đề là rượu chè.
Thì một trong những biện pháp ấy là những biện pháp mà chúng tôi khuyên.
Các hộ là bỏ rượu dần dần.
Và bỏ rượu là cũng đồng nghĩa với cái bạo lực gia đình là dần dần là giảm.
Theo lời đại diện chính quyền xã, giải pháp tối ưu chính là các ông chồng phải bỏ rượu.
Nhưng bản thân anh Ibon cũng như nhiều người đàn ông khác trong xã.
Vẫn không thể từ bỏ được thứ đồ uống gây hại này.
Những người đàn ông vốn được coi là trụ cột trong gia đình.
Vẫn tối ngày say sưa trong cuộc nhậu nhẹt không hồi kết.
Hết vấn nạn rượu bia, đến vấn nạn bạo lực gia đình.

Nghèo đói, cái khổ cực, túng quẫn bao giờ mới hết đeo bám những người dân nghèo khổ nơi đây.
Khi chính họ là người không chịu thay đổi.
Chính họ là tác nhân gây ra những hệ lụy đau đớn này.
Cháu Hoàng, 11 tuổi, không thể trò chuyện với bất kỳ ai xung quanh mình.
Cháu Chi, 12 tuổi, hay lơ đễnh.
Khi đi học, tự ý làm những gì mình thích.
Họ bảo là con bị điên với cả con bị thế này thế kia.
Người mình cũng lo lắng, xong là bảo là con của mình không giống con của người ta ấy.
Nhận thức và hành vi bị khiếm khuyết đấy thì được hiện tại cũng chưa được sắp xếp vào một cái khuyết tật nào.
Cái sự hiểu biết của xã hội chưa đạt đến một cái mức nào đó thì các con thậm chí là bị kỳ thị.
Các cháu mắc hội chứng tự kỷ sẽ mất đi một phần lớn chức năng giao tiếp và tương tác với môi trường xã hội.
Nhìn cháu Hoàng chơi đàn, ít ai nghĩ cậu đang mắc hội chứng tự kỷ.
Cháu Hoàng được phát hiện từ khi hơn 20 tháng tuổi.
Lớn lên, cháu biểu hiện hành vi rất rõ nét, như hay ăn vạ mỗi lần người lớn làm gì không đúng ý.
Khi thấy ai gọi, cháu cũng không có phản ứng gì.
Được như bây giờ cũng là nỗ lực không ngừng nghỉ của chị Ngân, mẹ cháu.
Chị đã xin nghỉ việc ngay khi biết cháu mắc hội chứng tự kỷ.
Đến nay đã 10 năm. Và để cháu Hoàng được như bây giờ là cả một hành trình đầy yêu thương và nước mắt.
Hai mẹ con đã ngồi ôm nhau khóc ở trong viện mấy tiếng đồng hồ.
Mới đủ can đảm để đi về.
Gia đình tôi cũng không chấp nhận.
Nhưng sau đó thì tôi cũng làm công tác tư tưởng cho chồng và mọi thành viên trong gia đình.
Thì bố cũng dần dần là tìm hiểu.
Và sau đó thì cả nhà đồng hành cùng con.
Để đến được bây giờ thì con có những cái tiến bộ rất là khả quan so với ban đầu.
Chị Ngân đã phải trải qua giai đoạn đầu hành trình 10 năm khi con phát hiện chứng tự kỷ.
Không ai thấu hiểu con bằng chị.
Qua giai đoạn này sẽ đến giai đoạn khó khăn hơn khi cháu Hoàng trưởng thành.
Mặc dù chị cũng đã có phần nào sự bảo trợ từ chính sách nhà nước.
Nhưng để được xã hội công nhận và để cháu có thể hòa nhập khi trưởng thành cũng là một mối lo khác.
Con lại chuẩn bị vào giai đoạn dậy thì tôi cũng chưa biết phải làm như thế nào.
Rất là hoang mang.
Một cái giai đoạn nữa mà con tôi năm nay sẽ phải chuyển tiếp đến là giai đoạn lên cấp 2.
Liệu có trường nào chấp nhận con hay không?
Vì ở cấp 1 thì có chương trình phổ cập tiểu học thì các con được phép, được quyền đi học.
Nhưng lên cấp 2 có rất nhiều khó khăn mà đến giờ phút này gia đình tôi cũng vẫn đang rất là mông lung.
Chưa biết cái hướng đi như thế nào cho con hết cả.
Hơn 2 năm nay, cứ định kỳ 3 tháng một lần, chị Loan lại đưa con từ Cao Bằng xuống Hà Nội đi khám.
Cháu bé đã hơn 5 tuổi. Mọi người xung quanh không thể hiểu được sự lờ đễnh đến kỳ lạ của cậu bé.
Khi biết con mắc hội chứng tự kỷ, chị đã sốc.
Và hơn nữa, người mẹ như chị không khỏi đau lòng trước những lời nói như dao cứa của người khác.
Khi họ nói về con mình.
Tốn kém nhiều tiền, kiểu như.
Nhà nông nữa cũng không có tiền, còn vay mượn phụ nữ ấy để đi khám chữa cho con ấy.
Sau khi chị biết con chị bị tự kỷ như này, chị ngày đêm lo lắng quá.
Đầu ấy thì 29.
Tháng thì là chỉ mong cháu gọi bố ơi mẹ ơi là không nói được gì.
Gọi quay lại cũng không.
Thế là chị em có em gì ở ngoài thành phố bảo là chị ơi, con bé nhà chị là thấy khác thường lắm.
Hay là chỉ lấy đi khám.
Thế là em gì đưa chị lấy con đi khám ạ.
Còn cháu Chi năm nay đã 12 tuổi ở Thái Nguyên.
Khi cho con đi mẫu giáo, cháu hay đánh bạn nên không ai chơi.
Đến tuổi này, cháu vẫn phải được mẹ xúc cơm.
Cô bé này vẫn không trò chuyện với bất kỳ ai xung quanh mình.
Khó khăn lắm, cháu không tiếp xúc, không bảo cũng không nghe đâu.
Rất khó, khó khăn.
Chị có cho cháu đi học không?
Chị không đi học được lúc 4 5 tuổi thì chị cho đi mầm non.
Xong là đến lúc lên lớp 1 thì chị cũng cho đi học được vài tháng.
Thấy cháu không thể theo đuổi được mấy các bạn.
Xong là quấy phá nghịch.
Còn ra ngoài không chú tâm đến học hành của cháu.
Tự kỷ là một hội chứng khiến đứa trẻ phải chịu suốt đời.
Việc điều trị cũng rất tốn kém.
Họ bảo là con bị điên với cả con bị thế này thế kia.
Rất là thương trong những cái trường hợp đấy.
Mình là một người mẹ thì mình hiểu được là con mình có những cái rối loạn đấy.
Và con mình chưa hiểu nên mình sẽ phải giải thích.
Nhưng người ngoài người ta nhìn vào thì người ta không hiểu được những cái vấn đề của con.
Việc nuôi dạy một đứa trẻ tự kỷ mắc chứng tự kỷ nó vô cùng khó khăn.
Nếu mà chúng ta có thể có một con số để gọi là tạm là định lượng thì.
Với một chi phí cho một đứa trẻ mà mắc chứng tự kỷ ở giai đoạn tiền tiểu học.
Nó có thể rơi vào khoảng từ 7 triệu cho đến 10 triệu.
Trong một tháng.
Từ đầu năm 2019, Thông tư 01 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ban hành.
Xác định rối loạn phổ tự kỷ nằm trong dạng khuyết tật khác.
Nhưng có lẽ điều mong muốn nhất của gia đình có con mắc chứng này.
Là mong muốn xã hội có cái nhìn tích cực để các cháu không bị bỡ ngỡ khi hòa nhập cộng đồng. Có một số tỉnh cũng không biết là.
có một số tỉnh cũng biết là nó là đời xếp loại bệnh tật gì
cái xếp loại bệnh tật nó rất khó khăn
Vì sao?
Vì để có con được hưởng chế độ thì phải xếp loại bệnh tật.
Câm điếc hoặc là thiếu khiếm khuyết về vận động thì mọi người nhìn thấy ngay.
Nhưng mà tất cả các trẻ tự kỷ có thể chỉ quan sát là thấy hoàn toàn cháu bé bình thường về mặt thể chất.
Nhưng mà về mặt hành vi, về mặt nhận thức của các con là bị khiếm khuyết.
Thông tư 01 thì chỉ nói đến cái vấn đề là cái quy trình để xác định.
Cái người khuyết tật.
Cũng như cấp được cái giấy chứng nhận người khuyết tật thì mới được hưởng các chế độ mà luật quy định.
Chứ cũng chưa nói đến cái người tự kỷ thì sẽ được cái gì và được như thế nào.
Hãy cho các con cơ hội để các con có thể hòa nhập được.
Để các con có được những cái việc làm, những cái bộc lộ được những cái khả năng của các con.
Hai nhà khoa học vĩ đại của thế giới là Albert Einstein và
Isaac Newton đã mắc hội chứng của một dạng tự kỷ.
Nhưng họ vẫn là những nhà phát minh vĩ đại của nhân loại.
Ngày mùng 2 tháng 4 hàng năm là ngày thế giới nhận thức về tự kỷ.
Ở Việt Nam và trên thế giới, hàng triệu người đang phải chiến đấu với hội chứng tự kỷ từng giờ.
Hãy dành cho trẻ tự kỷ tình yêu thương, sự cảm thông và chia sẻ.